hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau manh tràng gây khó khăn hơn cho cuộc mổ, bác sĩ Trần Minh Tâm, khoa ngoại cho biết.
Sau 1 giờ cuộc mổ kết thúc thành công, hiện tại bệnh nhân đã phục hồi sức khỏe tốt và đang được tiếp tục chăm sóc, điều trị.
Tình trạng của bệnh nhân là hiếm gặp, tỷ lệ đảo ngược nội tạng là rất thấp với tỷ lệ 1 trên 10.000.
Đặc biệt, bệnh nhân này bị đảo ngược phủ tạng toàn bộ nên càng hiếm gặp.
Hiện Việt Nam mới có một bệnh nhân ở Cao Bằng và một bệnh nhân ở Phú Thọ được báo cáo ghi nhận về tình trạng này.
Đảo ngược phủ tạng là tình trạng bẩm sinh, trong đó các cơ quan nội tạng trong ngực, bụng đảo ngược phản chiếu theo mặt phẳng đứng dọc so với vị trí bình thường.
Trước đó, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ đã tiếp nhận bệnh nhân nữ tên Hát, sinh năm 1979 ở Phú Ninh, Phú Thọ.
Nhập viện trong tình trạng đau bụng hố chậu trái kèm theo sốt.
Sau khi thăm khám và làm các chỉ định cận lâm sàng cần thiết để xác định nguyên nhân gây đau như siêu âm ổ bụng.
Chụp X quang, xét nghiệm máu, bệnh nhân được chẩn đoán viêm ruột thừa cấp, người bệnh đảo ngược phủ tạng thông liên nhĩ.
Sau khi hội chẩn, các bác sĩ tiến hành phẫu thuật nội soi cắt ruột thừa.
Khi vào ổ bụng, phát hiện ruột thừa quạt sau manh tràng nên phải tiến hành cắt ruột thừa ngược dòng.
Ca phẫu thuật gây khó khăn hơn cho các bác sĩ bởi người bệnh bị mắc bệnh tim bẩm sinh với lỗ thông liên nhĩ lớn.
Thạc sĩ bác sĩ Vũ Văn Hải, khoa ngoại tổng hợp, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết.
Trường hợp của bệnh nhân H là một trường hợp hy hữu hiếm gặp, người bệnh bị đảo ngược phủ tạng hoàn toàn.
Có nghĩa là trái tim cùng với các phủ tạng khác trong lồng ngực và bụng của bệnh nhân ở vị trí soi gương so với bình thường.
Tức là trái tim và dạ dày ở bên phải, còn gan, lá lách và ruột thừa thì ở bên trái.
Đảo ngược phủ tạng là tình trạng bẩm sinh, trong đó các cơ quan nội tạng trong ngực.
Bụng đảo ngược phản chiếu theo mặt phẳng đứng dọc so với vị trí bình thường.
Như bình thường, người đau ruột thừa sẽ đau ở hố chậu phải vì vị trí manh tràng nằm bên phải.
Nhưng người bệnh này lại không đau ở bên phải mà đau ở bên trái.
Bệnh nhân Hát cho biết, bản thân chị biết mình có phủ tạng ngược với người bình thường qua những lần đi khám sức khỏe.
Chính vì vậy, khi chị đau bụng âm ỉ, chị đã nghĩ ngay đến việc cần phải đến bệnh viện thăm khám ngay.
Bởi cơ thể chị khi có bệnh thì sẽ không dễ dàng nhận biết được như những người khác.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ, chị đã được cấp cứu kịp thời, hiện tại sức khỏe của chị đã ổn định.
Theo bác sĩ Hải, người có nội tạng đảo ngược như bệnh nhân Hát vô cùng hiếm gặp.
Đảo ngược phủ tạng là tình trạng bẩm sinh, trong đó các cơ quan nội tạng trong ngực, bụng đảo ngược phản chiếu.
Theo mặt phẳng đứng dọc so với vị trí bình thường. Tình trạng đảo ngược phủ tạng có thể hoàn toàn.
Hoặc chỉ một vài cơ quan đơn thuần. Đây là một dạng dị tật có tính di truyền gen lặn tương đối hiếm gặp.
Với tỷ lệ khoảng 1 trên 10 dân, trong đó có khoảng 5 mười có dị tật tim bẩm sinh.
Còn lại, cuộc sống hoàn toàn bình thường, không ảnh hưởng đến sức khỏe của người bệnh.
Phẫu thuật trên những bệnh nhân có biến loạn hoàn toàn về giải phẫu sẽ có nhiều nguy cơ.
Do vậy, các bác sĩ phải khám và đánh giá trước mổ, trong mổ, sau mổ.
Đòi hỏi phải có chuyên môn sâu và có nhiều kinh nghiệm mới có thể đảm bảo an toàn cho người bệnh, bác sĩ Hải chia sẻ.
Sau mổ 7 ngày, người bệnh đã ổn định và được chuyển lên đơn vị can thiệp tim mạch để tiến hành bít dù và thông liên nhĩ.
Khoa thăm dò chức năng Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cao Bằng cũng từng tiếp nhận thăm khám ca bệnh nhân nữ.
Có phủ tạng đảo ngược so với bình thường. Bệnh nhân 75 tuổi đang điều trị loét giác mạc.
Có xuất hiện đau bụng vùng thượng vị và có tiền sử viêm loét dạ dày nên được chỉ định khám nội khoa và nội soi dạ dày.
Bác sĩ Nông Thị Lan, trưởng khoa nội tim mạch trực tiếp khám nội khoa và nội soi dạ dày.
đã phát hiện tình trạng phủ tạng đảo ngược của bệnh nhân cho biết.
Trong hơn 20 năm công tác, gặp trường hợp bệnh nhân đầu tiên như vậy.
Đối với những người bình thường, khi làm nội soi, bệnh nhân được nằm nghiêng sang bên trái.
Nhưng đối với bệnh nhân này lại phải nằm ngược lại, nghĩa là sang bên phải.
Vì vậy khi tiến hành thủ thuật sẽ khó hơn.
Bệnh nhân đặc biệt này chia sẻ, trước đây do chưa đi khám bao giờ nên không biết tình trạng của mình.
Đến năm 2013, khi đi khám sức khỏe mới biết tim của mình nằm ở bên phải, vị trí đảo ngược so với mọi người.
Nhưng bác sĩ nói không ảnh hưởng đến sức khỏe.
Chỉ khi nào đi khám bệnh hay cấp cứu cần thông báo cho nhân viên y tế.
Hàng ngày, mọi sinh hoạt, lao động của người bệnh này vẫn diễn ra bình thường giống như tất cả mọi người xung quanh.